Từ ngày 1 tháng 8, EVFTA được thực thi thì đây có phải là thời cơ của chúng ta?
Các dòng vốn đầu tư có dịch chuyển đến Việt Nam và có biện pháp nào để nắm bắt thời cơ này?
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt câu hỏi như vậy tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2015.
Để yêu cầu các thành viên chính phủ thảo luận sao cho vừa chống dịch hiệu quả.
Vừa phát triển kinh tế xã hội, không để nền kinh tế bị đứt gãy khi dịch quay trở lại lần hai.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng nêu rõ chúng ta đã có 99 ngày không bị nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Nhưng trong tháng 7 đã có nhiều ca nhiễm COVID-19 ngoài cộng đồng.
Nhiều địa phương đã áp dụng biện pháp cách ly xã hội.
Thủ tướng nhấn mạnh, dịch lần hai rất phức tạp, chúng ta phải tiếp tục chống dịch như chống giặc.
Mỗi gia đình, mỗi thôn xóm là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Cùng với phòng chống dịch tái diễn lần thứ hai ở Việt Nam.
Thì chúng ta vẫn có chủ trương lớn trong tháng 7 là không để đứt gãy nền kinh tế.
Về giải ngân vốn đầu tư công, Thủ tướng nêu rõ.
Lần đầu tiên sau hàng chục năm, chúng ta có khối lượng vốn đầu tư tăng kỷ lục như vậy trong tháng 7.
Thủ tướng nêu rõ trong bối cảnh dịch bệnh quay trở lại, chúng ta không được chủ quan.
Thời gian đầu tháng 8 là thời gian mang tính quyết định có bùng phát dịch quy mô lớn hay không.
Thủ tướng nêu rõ, dồn mọi nguồn lực xử lý kịp thời các ổ dịch, nhất là ổ dịch ở Đà Nẵng.
Thủ tướng đề nghị các bộ trưởng, trưởng ngành báo cáo thêm về những vấn đề đặt ra trên các lĩnh vực.
Về kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh đối ngoại, đặc biệt trong bối cảnh COVID-19.
Báo cáo về phương án tổ chức thi tốt nghiệp phổ thông trung học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất những địa phương trong diện cách ly xã hội và F0, F1, F2.
Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ có phương án tổ chức thi sau.
Đồng thời chỉ đạo các trường đại học có phương án tuyển sinh phù hợp.
Còn diện các địa phương không trong diện cách ly xã hội và cam kết bảo đảm điều kiện an toàn.
Thì vẫn tổ chức kỳ thi theo kế hoạch.
Có vấn đề rất lớn mà xã hội rất quan tâm, đó là kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học theo chương trình sẽ được tổ chức vào ngày mùng 8, mùng 10 tháng này. Nhiều ý kiến quanh vấn đề này, tôi cũng đề nghị đồng chí Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ và đồng chí Phó Thủ tướng phụ trách lĩnh vực xã hội, đồng chí Vũ Đức Đam sẽ báo cáo thêm với chính phủ về những nguyên nhân và cách làm.
Để đảm bảo một kỳ thi an toàn, tốt đẹp và đồng thời cũng để yên lòng dân trong vấn đề mà dừng thi.
Hoặc là phải tiếp tục đảm bảo kỳ thi theo quy định.
Tại phiên họp, Chính phủ đã nghe báo cáo và đề ra các giải pháp xử lý các vấn đề đặt ra.
Trong đó có phòng chống dịch, vấn đề giải ngân vốn đầu tư công.
Việc tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hay.
Tình hình thực hiện các gói cứu trợ vừa qua, việc xây dựng chính phủ điện tử.